Tiếp tục các hoạt động trong chương trình thăm chính thức Hàn Quốc.
Ngày 28 tháng 11, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến với Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Lee Nak-yon bày tỏ vui mừng được gặp lại Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Hàn Quốc.
Đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm chính thức Hàn Quốc đối với việc tăng cường tin cậy và hiểu biết lẫn nhau.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước trên các lĩnh vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng chính phủ Hàn Quốc tổ chức thành công hội nghị cấp cao 30 năm.
Thiết lập quan hệ đối tác ASEAN Hàn Quốc và hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ nhất.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng phát huy vai trò cầu nối để thúc đẩy hơn nữa khuôn khổ hợp tác ASEAN Hàn Quốc và Mekong Hàn Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn phía Hàn Quốc tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong công tác giả phá bom mìn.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
Khuyến khích các doanh nghiệp Hàn Quốc tham gia vào các dự án trọng điểm của Việt Nam.
Xem xét nới lỏng, tiến tới bãi bỏ một số điều kiện ràng buộc các khoản vay EDCF.
Phối hợp nâng cao năng lực và chia sẻ kinh nghiệm về công nghệ thông tin.
Bao gồm mạng 5G, phát triển chính phủ điện tử và cung cấp dịch vụ công trực tuyến, quản lý kiến trúc doanh nghiệp.
Thủ tướng mong muốn chính phủ, nhân dân, các tổ chức đoàn thể của Hàn Quốc tiếp tục giúp đỡ để cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Nhất là các gia đình đa văn hóa Việt Nam Hàn Quốc có cuộc sống ổn định, góp phần vào việc củng cố tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Về tình hình khu vực và quốc tế, lãnh đạo chính phủ hai nước chia sẻ nhận thức chung về tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình.
Ổn định ở khu vực, giải quyết các bất đồng bằng biện pháp hòa bình, thông qua đối thoại và thương lượng trên cơ sở luật pháp quốc tế.